Thưa quý vị, trên cơ sở điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 giờ ngày hôm nay.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 280 đồng một lít, giá bán là 22.750 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 tăng 330 đồng một lít, giá bán hiện tại là 23.920 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 140 đồng một lít, giá bán là 20.770 đồng một lít.
Như vậy, từ đầu năm đến nay giá xăng đã có 6 lần tăng và 3 lần giảm.
Ở kỳ điều hành giá xăng dầu gần đây nhất là ngày 22 tháng 2, giá xăng dầu đồng loạt được điều chỉnh giảm.
Theo đó, mỗi lít xăng giảm từ 320 đến 360 đồng, các mặt hàng dầu diesel và dầu hỏa cũng hạ 300 đến 450 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành ngày hôm nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập và cũng không chi quỹ bình ổn.
Đối với hầu hết các loại xăng dầu, trừ dầu ma rút chi 300 đồng một lít.
Khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông sẽ có thay đổi theo thông tư số 34 năm 2000.
Về sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 17 năm 2019 của Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Đáng chú ý, các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần là 1.600.000 đồng một vé một chiều.
Với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1.700.000 đồng một vé một chiều.
Các đường bay khác. Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng từ 50 đến 250 nghìn đồng một vé một chiều.
So với quy định cũ phụ thuộc vào độ dài và từng đường bay.
Theo thông tư số 34, mức giá tối đa đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay.
Trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ cho cảng hàng không.
Mức giá này bao gồm giá phục vụ hành khách và giá đảm bảo an ninh hành khách, hành lý.
Khoản giá dịch vụ với các hạng mục tăng thêm.
hiện tại thì các hãng hàng không có mức giá tối đa
Các hãng hàng không Việt Nam đều xây dựng sản phẩm và giá vé máy bay nội địa phù hợp với nhu cầu của hành khách.
Và nằm trong khung giá quy định tại các thông tư nêu trên.
So sánh giá vé máy bay nội địa với các hãng trong khu vực thì giá vé tính theo km.
Tại thị trường nội địa Việt Nam theo khung giá quy định hiện vẫn khá thấp.
So với các thị trường trong khu vực và trên thế giới.
Sau giai đoạn các ngân hàng đồng loạt giảm lãi suất thì mới đây.
Bắt đầu có một số ngân hàng thương mại đã dục dịch tăng nhẹ lãi suất tiền gửi.
Từ 0,1 đến 0,4 điểm phần trăm như Techcombank, Sacombank, BVBank.
Sự điều chỉnh này thì được nhìn nhận như biện pháp thu hút thêm tiền gửi sau dịp Tết Nguyên đán.
Lãi suất tăng nhẹ chủ yếu ở các kỳ ngắn hạn, các kỳ hạn dưới 5 tháng ở số nhóm ngân hàng cổ phần.
Phổ biến là từ 2,5 đến 3,8% một năm.
Riêng với tiền gửi 12 tháng vẫn giao động trên dưới 5% một năm.
Các chuyên gia nhận định việc một vài ngân hàng điều.
Chỉnh biểu lãi suất thì xuất phát từ nhu cầu cơ cấu lại nguồn vốn tài chính của ngân hàng.
Đáng nói, động thái tăng nhẹ lãi tiền gửi huy động từ dân cư diễn ra sau khi lãi suất liên ngân hàng.
Đã chạm mức cao nhất trong 9 tháng, cho thấy các ngân hàng có nhu cầu về vốn.
Đặc biệt khi huy động vốn đến giữa tháng 2, theo ước tính của công ty chứng khoán VDS đã giảm 1,6.
Tăng lãi suất để hút tiền gửi đầu năm cũng là hoạt động thường thấy của các ngân hàng dịp năm mới.
Nhất là khi năm nay các ngân hàng thương mại đã được giao toàn bộ chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng từ đầu năm.
Đòi hỏi họ phải có lượng vốn để sẵn sàng cho vay.
Dù hiện tại tín dụng đang tăng trưởng âm nhưng được kỳ vọng sẽ sớm phục hồi.
Tổng cục Thống kê vừa cho biết tháng 2 có Tết Nguyên đán nên nhu cầu mua sắm hàng hóa và dịch vụ của người dân tăng cao.
Giá gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu là nguyên nhân làm giảm.
Làm cho chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 tăng.
1,04 so với tháng 1 và tăng 3,98% so với cùng kỳ năm 2023.
Bình quân 2 tháng đầu năm, CPI tăng 3,67% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản tăng 2,8.
So với tháng trước, CPI tháng 2 thì tăng 1,4.
Khu vực thành thị là tăng 0,9.
Khu vực nông thôn là tăng 0 tăng.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng.
Chính thì có 9 nhóm hàng tăng giá, 2 nhóm hàng giảm giá.
Tổng cục Thống kê cho biết các yếu tố làm tăng CPI trong 2 tháng đầu năm 2024.
Đó là chỉ số giá nhóm gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu.
Và nhu cầu tiêu dùng gạo nếp và gạo tẻ trong dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Làm cho giá gạo 2 tháng đầu năm tăng 21,6% so với cùng kỳ năm trước.
Tác động làm CPI chung tăng thêm.
Bị can để tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thị Hòa, giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc, trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Giang.

Tổ 7, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang. Kết quả điều tra xác định năm 2023, Nguyễn Thị Hòa với vai trò là giám đốc công ty.
chị đều giao dịch qua mạng internet

giả của các sản phẩm trên không gian mạng
Đồng. Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa phát đi.

thì sẽ lên mạng để tìm những cái vé xem phim online
Văn phòng nên mua sắm qua mạng đã trở thành thói quen thường ngày. Từ vé tàu xe hay vé xem phim, chị đều giao dịch qua mạng.
nhưng mà có lúc thì sẽ tìm phải những cái vé xem phim không có giá trị
Hình thức mua bán các loại vé online.
Đã tiết kiệm được công sức, thời gian cho cả người mua và bán.
Khi người mua chỉ thực hiện lệnh chuyển khoản.
Người bán sẽ gửi các loại vé có chứa mã QR hoặc mã vạch.
Một dạng thông tin được mã hóa cho người mua.
Khi người sử dụng dịch vụ tới nơi cung cấp dịch vụ.
Chỉ đưa mã ảnh qr hay mã vạch.
Mọi thông tin khách hàng sẽ được hiển thị.
Trên mạng nội bộ của bên cung cấp dịch vụ.
Thông qua máy quét.
Chính sự tiện dụng đấy nên nhiều kẻ xấu đã lợi dụng.
Để lập ra các trang web và fanpage.
Hòng thực hiện hành vi lừa đảo tiền của khách hàng.
Đội hình vé trên không gian mạng hiện nay.
Diễn ra khá là phổ biến.
Về cái tính tiện lợi.
Cũng như cái sự nhanh gọn của việc kiếm mồi online.
Chúng ta không thể đến trực tiếp điểm bán vé.
Cũng như cũng không phải xếp hàng và chờ đợi nữa.
Có thể thao tác trực tiếp trên các trang web và các nền tảng.
Thì việc này cũng tồn tại một rủi ro.
Khi mà các đối tượng có mục đích xấu.
Thiết lập những cái trang web hay website hệ thống.
Hoặc là những cái ứng dụng.
Giống như những cái ứng dụng của các đơn vị cung cấp chính thống.
Thì lợi dụng người dân vào đấy mua.
Cũng như là khi mà được trả về những hình ảnh vé.
Là vé sai, cứ vé đã chỉnh sửa.
Và vé không có giá trị.
Số liệu thống kê của Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin và Truyền thông cho thấy.
Mỗi ngày, cả nước có hàng trăm người bị lừa đảo trên mạng xã hội.
Hình thức lừa đảo phổ biến là lừa mua vé tàu xe.
Vé xem phim.
Điểm chung của cả ba vé giả mạo này.
Đều có mã QR hay mã vạch.
Trông giống thật.
Xong không hề chứa đựng thông tin của khách hàng.
Vì được làm giả mạo rất tinh vi.
Thì để phát hiện được những cái tình huống.
Những cái trường hợp này như vậy.
Thì điều đầu tiên vẫn cần những người sử dụng không gian.
Những người sử dụng ứng dụng hệ thống.
Thì cần phải có những cái cảnh giác.
Những cái phát hiện kiểm tra.
Kỹ những cái cổng.
Cổng thanh toán hay cổng giao dịch.
Những cái ứng dụng.
Khi chúng ta tiến hành mua vé.
Hãy xác thực thật rõ xem từ những cái tên miền.
Website đấy xem có đúng là tên miền chính thống hay không.
Hay ứng dụng chúng ta sử dụng.
Có phải là cái ứng dụng chính của cái đơn vị cung cấp hay không.
Như là cung cấp bán vé phim.
Vé tàu.
Ứng dụng đấy có chính hãng hay không.
Hay là một cái ứng dụng tương tự nó lập ra.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Hiện tình trạng lừa đảo bằng mã QR code.
Và mã vạch giả đang gia tăng.
Những đối tượng lừa đảo còn tạo các mã QR.
Dẫn tới các website giả mạo ngân hàng.
Trong đó yêu cầu người dùng.
Nhập thông tin như họ tên.
Số căn cước công dân, tài khoản, mã bí mật.
Hoặc mã OTP.
Từ đó người dùng bị chiếm đoạt tài khoản.
Vậy nên người dùng cần thận trọng.
Trước khi quét mã, các mã có dấu hiệu bất thường.
Đặc biệt cảnh giác với các mã qr.
Được dán hoặc chia sẻ ở những nơi công cộng.
Hoặc gửi qua mạng xã hội, email.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay.
Thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Tổng cục Thống kê cho biết.
Tháng 1 vừa qua, cả nước có 43.900 doanh nghiệp.
Tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
Tăng 25,5% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó có 13.500 doanh nghiệp.
Đăng ký thành lập.
Tăng 24,8% so với cùng kỳ năm.
2023.
Ghi nhận tại một số điểm.
Trên địa bàn quận 1 và quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều nơi vẫn đóng cửa, treo biển cho thuê.
Đây là mức tăng cao nhất trong tháng đầu tiên của năm.
Tính từ trước tới nay.
Ngoài ra có gần 7.800 doanh nghiệp.
Chờ hoàn tất thủ tục giải thể.
Và hơn 2.160 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể.
Tăng lần lượt 14% và 6,2.
So với cùng kỳ năm trước.
Con số trên còn cao hơn cả giai đoạn cao điểm dịch bệnh.
Covid-19 và là mức cao nhất.
Trong tháng đầu tiên của năm kể từ trước đến nay.
Đây là nhóm doanh nghiệp dễ chịu ảnh hưởng.
Tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Cũng như khó khăn của năm 2023.
Và cũng là nhóm doanh nghiệp thuộc diện dễ đóng dễ mở.
Song cũng có thể thấy rõ tỷ lệ khá cao.
Doanh nghiệp có thời gian hoạt động trên 5 năm.
Đã phải tạm dừng hoạt động.
Nguyên nhân là do thiếu vốn, thiếu đơn hàng.
Chi phí sản xuất kinh doanh tăng cao.
Cũng có cả những doanh nghiệp gặp vấn đề nhân sự, chiến lược kinh doanh.
Nên lựa chọn việc tạm ngừng hoạt động trong ngắn hạn.
Tại thời điểm trước Tết Nguyên Đán.
Để chờ đợi và tìm hướng đi đối tác phù hợp.
Có thể nhắc tới giải pháp tăng cường công tác xúc tiến thương mại.
Đa dạng hóa thị trường xuất khẩu.
Hỗ trợ doanh nghiệp khắc phục tình trạng thiếu lao động.
Không để đứt gãy nguồn cung.
Đáp ứng nhu cầu nhân lực phục vụ sản xuất kinh doanh.
Của doanh nghiệp sau Tết Nguyên đán.
Nghiên cứu xây dựng các chính sách.
Nhằm tăng khả năng tiếp cận và hấp thụ vốn cho doanh nghiệp.
Nhất là doanh nghiệp mới thành lập, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong khu vực cảng biển của thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng container tồn trữ quá 90 ngày.
Đã đạt con số gần 5.000.
Trong khi ở cảng hàng không.
Lượng hàng tồn kho cũng đã lên đến gần 500.000 tấn.
Số lượng hàng hóa đọng lại.
Tại các cảng biển tiếp tục gia tăng.
Đặt áp lực lớn lên cơ quan hải quan.
Và các doanh nghiệp hoạt động.
Trong lĩnh vực dịch vụ cảng.
Theo số liệu mới nhất.
Đến đầu tháng 2.
Từ Cục Hải quan thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng hàng tồn tại tại cảng biển và kho hàng sân bay.
Đã tăng đáng kể.
Đặc biệt trong tháng đầu năm nay.
Số container tồn tại tại cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Đã tăng gần 50% so với tháng trước.
Từ 825 container.
Tương tự tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Số hàng tồn động quá 30 ngày và 60 ngày.
Đã tăng hơn gấp 2 lần so với tháng trước.
Lên 134 dòng hàng.
Với trên 67,6 tấn.
Đáng chú ý, số container hàng tồn quá 90 ngày.
Tại các cảng biển thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến cuối tháng 12 đã giảm xuống còn 4.845 container.
Tuy nhiên đây vẫn là con số đáng kể.
Trong hoạt động kinh doanh tại cảng.
Ngoài ra, theo Cục Hải quan thành phố Hồ Chí Minh.
Số hàng tồn quá 90 ngày qua đường hàng không.
Cũng đã tăng lên.
Từ 2.038 dòng hàng.
Trên 2.060 dòng hàng.
với trên 477 tấn.
Tăng thêm 22 dòng hàng và gần 10 tấn hàng.
So với tháng trước.
dự báo trong năm hai nghìn hai mươi

Kết quả sản xuất công nghiệp, hoạt động công thương.
Sẽ đạt kết quả tích cực.
Duy trì và tăng trưởng quy mô so với cùng kỳ.
Từ 5% công nghiệp.
Và 10% thương mại trở lên.
Đây là chia sẻ của Giám đốc Sở Công Thương.
Thành phố Hồ Chí Minh Bùi Tá Hoàng Vũ.
Về kỳ vọng đạt kết quả tích cực.
Tăng trưởng của ngành công thương.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin trọng tâm.
Quý 1 năm 2024 của ngành công thương.
Tại sự kiện.
Giám đốc Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Bùi Tá Hoàng Vũ cho biết.
Tháng 1 năm 2024.
Chỉ số sản xuất công nghiệp IIP tăng 26.
Thương mại nội địa tăng mười năm năm.
Và kim ngạch xuất khẩu tăng 23,5.
Hầu hết doanh nghiệp đã có đơn hàng.
Hoạt động trở lại từ ngày 19 tháng 2 năm 2024.
Vào mùng 10 âm lịch.
Nhằm vào ngày 19 tháng 2.
Lao động trở lại làm việc trên 90%.
Sản xuất và cung ứng năng lượng.
Nguyên liệu, điện, ga, xăng dầu, hóa chất.
Hoạt động ổn định.
Liên tục đáp ứng nhu cầu của người dân.
dự báo trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Kết quả sản xuất công nghiệp, hoạt động công thương.
Sẽ đạt kết quả tích cực.
Duy trì và tăng trưởng quy mô so với cùng kỳ.
Từ 5% công nghiệp và 10% thương mại trở lên.
Tình hình sản xuất.
Và cái thương mại dịch vụ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 1 và tháng 2.
Có chiều hướng rất là tích cực.
Hai cái ngành hàng khó khăn nhất.
Của năm rồi là dệt may.
Và đồ gỗ.
Nhiều doanh nghiệp đã có.
Đơn hàng đến tháng 6.
Và vừa rồi tôi mới trao đổi với.
Lãnh đạo hiệp hội dệt may thì.
Có đơn vị đã có.
Đơn hàng nguyên năm.
Đây cũng là một cái tín hiệu rất là tích cực.
Về lao động và việc làm.
Cũng như là hoạt động của doanh nghiệp.
Hiệp hội gỗ cũng đã có những cái tín hiệu tích cực.
Hy vọng quý 3.
Chúng ta sẽ có cái sự tăng trưởng.
5%. Tôi nói không biết có sớm hay không.
Trong các cái dự báo.
Chúng tôi thấy là.
Cái thứ hai là về Sở Công Thương.
Chúng tôi sẽ tổ chức.
Và đổi mới cái hoạt động.
Chúng tôi thực hiện nghiêm.
Cái chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Là bắt tay ngay vào những ngày đầu tiên.
Để thay đổi.
Các cái công việc.
Mà có khả năng tác động tốt nhất.
Xuất khẩu được xem như là một trong ba trụ cột.
Thành phố thực hiện để giữ kinh tế.
Năm nay tăng trưởng từ 7,5 đến 8%.
Như mục tiêu đề ra.
Do đó, phải tăng cường sản xuất xuất khẩu.
Kích thích tiêu dùng nội địa và đầu tư công.
Đối với xuất khẩu, tiêu dùng nội địa.
Thì ngành công thương có vai trò trực tiếp.
Lẫn gián tiếp.
Bên cạnh hỗ trợ doanh nghiệp tham gia các hội chợ triển lãm.
Ở các thị trường lớn.
Một sự kiện quan trọng là hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu.
Năm 2024 sắp diễn ra.
Sở cũng mời các đối tác.
Các nhà nhập khẩu quốc tế đến tp hcm.
Gặp gỡ doanh nghiệp.
Thưa các anh chị, nhằm để đồng hành và hỗ trợ doanh nghiệp thì từ năm 2023 thì Sở Công Thương có chủ trương là sẽ hỗ trợ doanh nghiệp.

sở công thương có chủ trương
Kết nối giao thương xuất khẩu.
Thay vì các anh chị phải đi nước ngoài tìm kiếm thị trường.
Và kết nối các doanh nghiệp ở nước ngoài.
Thì như vậy thì cái chi phí nó sẽ khá là lớn.
Và cái hiệu quả mang lại.
Có thể nó không có nhiều.
Như chúng ta quy tụ về Việt Nam.
Và xuất phát từ ý tưởng đó.
Sở Công Thương có giao cho trung tâm hỗ trợ.
Phát triển thành phố.
Tổ chức cái hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu.
Để mà hỗ trợ cho các doanh nghiệp kết nối tại Việt Nam.
Chúng ta có thể xuất khẩu và xuất khẩu tại Việt Nam.
Chúng ta mời các tập đoàn.
Các người mua ở quốc tế về Việt Nam.
Theo cái chủ trương đó.
Thì năm 2023.
Sở Công Thương đã tổ chức.
Và được cái sự hỗ trợ đồng hành rất nhiều.
Của các hội ngành nghề cũng như các doanh nghiệp.
Hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu năm 2024.
Được tổ chức từ ngày 8 tháng 5.
Đến ngày 11 tháng 5 năm 2024.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Nhằm giới thiệu các sản phẩm nông sản.
Cao su, nhựa, điện tử, cơ khí.
Thủy hải sản, đồ gỗ và mỹ nghệ.
Thực phẩm và đồ uống, dệt may.
Giày da và túi xách.
Nhóm ngành xuất khẩu khác, dịch vụ hỗ trợ.
Và nhiều chuỗi sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Tạo cơ hội và là cầu nối giữa các doanh nghiệp Việt Nam.
Với các đoàn quốc tế gắn kết.
Ban tổ chức kỳ vọng Hồ Chí Minh City Esports.
Năm 2024 sẽ là điểm đến.
Là lựa chọn hàng đầu.
Khi các nhà nhập khẩu, các tập đoàn lớn.
Đến với Việt Nam.
Cơ quan chức năng cảnh báo.
Tình trạng khán giả bị lừa.
Khi mua vé phim Đào, Phở và Piano.
Qua các hội nhóm trên mạng xã hội.
Tránh tiền mất tật mang.
Những ngày qua.
Kẻ xấu lợi dụng sức nóng của phim Đào, Phở và Pino.
Để đăng bài bán vé.
Nhằm chiếm đoạt tiền.
Sự cố mua vé qua website app NCC.
Ứng dụng ngân hàng, ví điện tử VNPay.
Được khẩn trương khắc phục.
Đến ngày 23 tháng 2.
Hệ thống bán vé online của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia NCC.
Đã có thể truy cập bình thường.
Tuy nhiên, sau sự cố quá tải website.
Và lừa bán vé trên mạng xã hội.
Ncc chính thức thông báo.
Vé phim đào, phở và piano.
Chỉ bán trực tiếp tại quầy.
Không bán online.
Nhằm giảm thiểu tình trạng khán giả bị lừa.
Trước tình trạng trên.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo khán giả.
Không mua vé phim do người khác bán lại trên internet.
Tránh tình trạng bị lừa.
Với các sự kiện nổi tiếng.
Hiện tượng phe vé.
Bán lại vé giá cao.
Giả mạo website chính thống.
Để chiếm đoạt tiền.
Ngày càng trở thành vấn nạn.
Người dùng nên lựa chọn địa chỉ.
Và website uy tín.
Được xác minh rõ ràng.
Hoặc giao dịch trực tiếp.
Để tránh lừa đảo.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Là tuyến đường nối cửa ngõ phía đông.
Với khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là tuyến đường.
Có mật độ cao ốc dày đặc nhất.
Ở thành phố này.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Con đường dài 3 km này.
Có các khu phức hợp.
Bao gồm bệnh viện.
Trung tâm thương mại.
Và gần 20.000 căn hộ chung cư.
Các dự án nằm trên trục đường này.
Các dự án đều được xếp.
Trong nhóm chung cư hạng trung và cao cấp.
Trong đó có tổ hợp.
Chào bán căn hộ chung cư.
Với giá lên tới hàng trăm triệu.
Trên một mét vuông.
Hay còn gọi là Vinhomes Ba Son.
Nằm ở ngay giao lộ Nguyễn Hữu Cảnh.
Tôn Đức Thắng.
Với quy mô lên đến 25,29 hectare.
Được chủ đầu tư bán ra.
Với giá 100 một trăm năm mươi triệu.
Trên một mét vuông.
Dự án Vinhomes Central Park.
Có giá 65 125 triệu.
Trên một mét vuông.
Gồm 10.000 căn hộ.
Được xây trên diện tích 43 hectare.
Trong quy hoạch được xây dựng ban đầu.
Dự án này có sức chứa tối đa.
Là 16.000 người.
Nằm trên trục đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Hàng loạt tòa nhà dự án Grand Marina Sài Gòn.
Cũng vừa được cất nóc.
Đây là khu căn hộ lớn nhất của Marriott.
Dự án vừa bàn giao tòa tháp đầu tiên.
Do đội ngũ của Marriott tiếp quản.
Và vận hành với giá thuê căn hộ.
Triệu trên một tháng.
Grand Marina Sài Gòn hướng tới đối tượng.
Là giới thượng lưu, người nổi tiếng.
Chủ công ty có mức sống cao.
Và nhu cầu tận hưởng.
Sầu riêng Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc.
Đem về doanh thu khoảng 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Mang lại niềm phấn khởi cho người trồng sầu riêng.
Những ngày sau Tết.
Câu chuyện trồng sầu riêng tiếp tục được người dân quan tâm.
Với mong muốn sầu riêng Việt Nam vươn xa hơn.
Đem lại sự ổn định cho người trồng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Để trái sầu riêng xuất khẩu chính ngạch.
Thời gian qua, người trồng và doanh nghiệp xuất khẩu sầu riêng.
Và nỗ lực vượt qua những yêu cầu.
Cũng như kiểm tra khắt khe của đơn vị nhập khẩu.
Từ khâu trồng đến chế biến.
Với diện tích hơn 20.000 hecta.
Trong đó có khoảng 6.000 hecta cho quả.
Năm qua, Lâm Đồng đã thu hoạch được

Bình quân mỗi hecta thu nhập đem về cho người trồng.
Khoảng 1 tỷ 200 triệu đồng. Kinh tế của cây sầu riêng mang lại đời sống cho nông dân chúng tôi.
Bà con rất là phấn khởi.
Và hiện tại thì bà con nông dân đang.
Chuyển đổi đầu tư về cây sầu riêng rất là mạnh.
Chắc chắn là cái sản lượng sẽ tăng hơn.
Năm trước đó và những năm trước kia.
Bởi vì là năm nay.
Người nông dân họ đã.
Chăm sóc ở mức độ.
Bắt vào chuyên canh.
Đến thời điểm này, Trung Quốc đã cấp
Mã vùng trồng cho sầu riêng.
Trồng tại Lâm Đồng, nhiều cơ sở đóng gói.
Chế biến trên địa bàn cũng được cấp mã số.
Giúp sản lượng xuất khẩu sầu riêng năm qua.
Đạt gần 100 triệu đô la Mỹ.
Đưa sầu riêng Việt Nam có mặt trên 8 quốc gia.
Đạt kim ngạch xuất khẩu ở mức kỷ lục.
Gần 2,5 tỷ đô la Mỹ. Thì ngành nông nghiệp tiếp tục hoàn thiện các hồ sơ đề xuất Trung Quốc là cấp nốt cái số diện tích còn lại và khoảng trên 3.000 hecta để đảm bảo có cái vùng trồng.
Khẩu. Vừa rồi, Cục Bảo vệ thực vật cũng đã lấy cái dự thảo nghị định về xuất khẩu sầu riêng chính ngạch cấp đông. Thì trong thời gian tới.
Khi nghị định thư này được ký kết.
Tôi cho rằng là một cái bước rất lớn.
Trong cái việc mà xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc.
Rất chi là mong muốn được.
Sớm được cái mã cấp đông này.
Để cho công ty thực hiện theo cái.
Dự án của nhà nước đưa ra.
Và người nông dân sau này.
Rất chi là đỡ vất vả.
Vì đã sản xuất được ra cái mặt hàng tốt.
Nhưng mà không được đi xuất khẩu.
Đi các nước.
Thực tế 2 năm nay.
Sầu riêng xuất sang Trung Quốc.
Chỉ ở dạng trái tươi với.
Khoảng 60% tổng sản lượng là đáp ứng yêu cầu.
Số còn lại tiêu thụ trong nước.
Hoặc cấp đông xuất sang các thị trường khác.
Như Mỹ, Úc, Thái Lan, Đài Loan.
Nhưng tỷ lệ rất ít.
Một khi sầu riêng cấp đông Việt Nam.
Chính thức có mặt tại thị trường đầy tiềm năng Trung Quốc.
Việc phát triển cây sầu riêng ở Việt Nam.
Mới có tính ổn định và phát triển bền vững.